Các địa phương trên cả nước đang tiến hành chi trả tiền hỗ trợ cho người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Theo nghị quyết số 42 của Chính phủ.
Tại Hà Nội, từ đầu giờ sáng ngày 30 tháng 4, dù là ngày đầu tiên trong dịp nghỉ lễ.
Nhưng các quận huyện đã đồng loạt thực hiện chi trả tiền hỗ trợ cho 4 nhóm đối tượng là người có công với cách mạng.
Đối tượng bảo trợ xã hội, người thuộc hộ nghèo và cận nghèo.
Đây là một điểm trao tiền hỗ trợ tại quận Thanh Xuân.
Trong số những người đến nhận hỗ trợ, nhiều người có cuộc sống rất khó khăn.
Số tiền hỗ trợ không nhiều nhưng cũng góp phần giúp họ vượt qua giai đoạn dịch bệnh.

Ngoài tổ chức những điểm cố định, những người cao tuổi.
Sức khỏe yếu, được cán bộ đến tận nhà trao tiền hỗ trợ. Ông Tạ Văn Bắc thuộc diện người có công với cách mạng, đồng thời là bị nhiễm chất độc da cam, nên hàng tháng ông đều nhận được các khoản trợ cấp của nhà nước.
Tuy nhiên, đại dịch Covid cũng kéo theo những khó khăn của cả gia đình khi các con không có thu nhập trong 3 tháng đại dịch, khiến gia đình 8 người của ông cũng gặp không ít khó khăn.
Trong lúc tất cả toàn dân đang khó khăn, thế mà chúng tôi lại là được nhà nước quan tâm cho một cái số tiền bồi dưỡng 1,5 triệu như thế là quý lắm.
Theo kế hoạch, trong ngày 30 tháng 4.
Quận Thanh Xuân hoàn thành việc chi trả gần 5,58 tỷ đồng cho 3.745 người là đối tượng người có công với cách mạng, đối tượng bảo trợ xã hội, hộ cận nghèo trên địa bàn tại 11 phường.
Với tiêu chí là hướng dẫn các lực lượng chức năng phối hợp với cả công an khu vực để rà soát từng đối tượng một để làm sao không bỏ sót theo đúng chính sách chung của Đảng, của Chính phủ.
Triển khai gói 62 tỷ đồng, Hà Nội sẽ chia thành hai đợt thực hiện hỗ trợ.
Đợt đầu kinh phí hỗ trợ khoảng 500 tỷ đồng cho 4 nhóm đối tượng: người có công với cách mạng, đối tượng bảo trợ xã hội, người thuộc hộ nghèo, cận nghèo gặp khó khăn thuộc diện được hỗ trợ là trên 400.000 người.
Đợt sau sẽ tiếp tục rà soát các đối tượng bị mất việc làm, đối tượng lao động tự do, giảm sâu thu nhập và không bảo đảm điều kiện mức sống tối thiểu.
Đây là một cái chính sách an sinh xã hội rất là lớn của Đảng, Nhà nước. Chính vậy là phải làm hết sức là công tâm, minh bạch.
Thì cái chính sách này đi vào cuộc sống mới đảm bảo được theo đúng cái mục tiêu yêu cầu mà đã đề ra.
Theo thống kê sơ bộ, Hà Nội có khoảng gần 1,5 triệu đối tượng thụ hưởng chính sách trong nghị quyết 42 và dự kiến kinh phí hơn 3.500 tỷ đồng.